Tỉnh đoàn Thanh Hóa đã trao tặng bằng khen cho anh Phạm Bá Huy đã lao xuống dòng nước lũ để cứu người.
Và hoan nghênh sự dũng cảm quên mình vì mọi người của anh.
Như đã đưa tin, chiều ngày 3 tháng 8, anh Phạm Bá Huy, 26 tuổi, ở bản Nhài, xã Sơn Điện, huyện Quan Sơn.
Đã dũng cảm lao xuống dòng nước lũ trên sông Luồng để giải cứu ông Lương Văn Tròn, 52 tuổi.
Ở bản Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quang Sơn bị lũ cuốn trôi mắc kẹt trên ngọn cây.
Sau khi hỗ trợ được đưa ông Tròn vào bờ an toàn, sợi dây nối với bờ đã bị đứt.
Chính anh lại bị mắc kẹt giữa dòng nước càng lúc càng mạnh, nhưng may mắn anh đã bơi được sang bờ bên kia an toàn.
Tỉnh đoàn Thanh Hóa cho biết, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã quyết định trao huy hiệu.
Tuổi trẻ dũng cảm cho anh Phạm Bá Huy. Lễ trao huy hiệu này sẽ được Trung ương Đoàn tổ chức trong thời gian tới.